Nhà thơ, nhà văn Nguyễn Phan Hách, người chắp bút những bài thơ nổi tiếng được phổ nhạc như là Hoa sữa, Làng quan họ hay tiểu thuyết Cuồng Phong mà bao thế hệ người yêu văn học mến mộ, đã qua đời vào chiều ngày 21 tháng 4 năm 2019 vì bệnh hiểm nghèo. Nhà thơ, nhà văn Nguyễn Phan Hách sinh năm 1944 tại Bắc Ninh. Ông tốt nghiệp ngành sư phạm, là hội viên Hội Nhà văn Việt Nam từ năm 1978, nguyên giám đốc nhà xuất bản Hội Nhà văn Việt Nam. Từ năm 2008, ông là tổng biên tập nhà xuất bản Dân Trí. Nhắc đến nhà thơ

Vẫn là một trong những tác phẩm hay nhất viết về miền quê quan họ trên thơ đàn Việt Nam.
Sự ra đi của ông để lại niềm thương nhớ đối với nhiều thế hệ yêu văn học về một hồn thơ đầy chất trữ tình, dạt dào mà sâu lắng như câu quan họ ngọt ngào mang đậm hồn dân tộc.